Trong phiên xét hỏi ngày 11 tháng 3, bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Vạn Thịnh Phát phủ nhận nhiều nội dung trong cáo trạng và lời khai của các bị cáo khác, đồng thời khẳng định không có việc trở tiền từ SCB về cho bị cáo sử dụng.
Ngoài ra, bị cáo cho biết, thời điểm hợp nhất ba nhà băng, các cơ quan nhà nước đã nhờ bà đứng ra giúp.
Sáng 11 tháng 3, phiên tòa xét xử vụ Vạn Thịnh Phát xét hỏi bị cáo Trương Mỹ Lan. Chủ tịch Vạn Thịnh Phát khóc, nói nhiều, bị cáo khai không đúng sự thật.
Khi mọi lời khai đều hướng về bản thân, bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Vạn Thịnh Phát đã phản cung, phủ nhận lời khai của các thuộc cấp, khẳng định mình không chỉ đạo hoạt động của SCB, không chỉ đạo thành lập các công ty ma để rút tiền của SCB.
Khi chủ tọa hỏi bà Lan có phải là chủ tịch Vạn Thịnh Phát và phần lớn công ty trong hệ thống, bị cáo Trương Mỹ Lan cho hay.
Vạn Thịnh Pháp có khoảng 5-6 công ty con và một tập đoàn đang xin giấy phép kinh doanh tên Quan Âm Thị Kính, chuyên về làm từ thiện.
Vì tôi suốt đời bị vu oan, bà nói tay vung liên tục.
Chủ tọa khẳng định, oan quá, đặt tên tập đoàn như vậy phải không? Oan hay không hội đồng sẽ xem xét.
Chủ tọa cũng yêu cầu thêm rằng bị cáo Lan không được vung tay và chú ý ngôn ngữ tại tòa, không phải ra tòa công khai, thích nói gì thì nói.
Trước cáo buộc bản thân tuyển chọn nhân sự, bố trí người thân, sử dụng công ty ma vay vốn hoặc cấu kết các đối tượng là chủ công ty để rút tiền SCB.
Bà Lan cũng cho rằng nội dung này không đúng. Đồng thời, bà Lan phủ nhận việc sở hữu đến 91% cổ phần của ngân hàng SCB.
Ngoài ra, bị cáo Lan phủ nhận việc chỉ đạo nhân viên SCB kết hợp thẩm định giá, nâng khống giá trị tài sản rút tiền SCB.
Theo bà Lan, bà không quen biết gặp ai và không chỉ đạo người của SCB trong việc này.
Bà cũng xin lúc tôi chưa.
Bị bắt, bất động sản giá cao lắm, định giá theo giá thị trường.
Còn giờ tôi bị bắt rồi, giá 100 tỷ chỉ còn 30-40 tỷ thôi, nên mong xem xét cho anh chị em định giá.
Chủ tọa tiếp tục dẫn hồ sơ thể hiện SCB giải ngân hơn 2.500 khoản vay, tổng số hơn 1 triệu tỷ đồng.
Nay có hơn 677 tỷ đồng không có khả năng thu hồi.
Và nhóm Vạn Thịnh Pháp chiếm 2 phần 3 số này, rất nhiều tiền được trở về nhà của bị cáo Lan.
Trương Mỹ Lan bác bỏ, nói tiền trở về khu vực nhà mình cho thuê.
Gồm rất nhiều đơn vị khác nhau trong các tòa nhà, không có việc trở tiền từ SCB về cho bị cáo sử dụng.
Trả lời thẩm vấn, bà Trương Mỹ Lan cho rằng cáo trạng không đúng hành vi của bà.
Bà Lan phủ nhận nội dung không có vị trí nhưng nắm 91% cổ phần SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cho biết, trong quá trình điều tra có lúc bà khai đúng, có phần khai chưa đúng.
Và bà chưa bao giờ xác nhận nắm giữ 90% cổ phần SCB.
Theo bà Lan, cá nhân bị cáo chỉ nắm 4,9 cổ phần SCB.
Hai con gái của bà nắm giữ.
Mỗi người gần 5%.
Tất cả thành viên trong gia đình bà nắm giữ dưới 15%.
Bạn bè ở nước ngoài 30% và của bạn bè ở Việt Nam 30%.
Chủ tọa cho rằng bà Lan nắm giữ dưới 5% cổ phần trên giấy.
Còn thực chất, những người khác đứng tên cổ phần dùm bà Lan.
Bà Lan cho rằng những người đang quản lý cổ phần họ không biết mặt tôi.
Những người đứng tên này không có việc làm thì được Tạ Chiêu Trung nhờ đứng tên.
Vì người nước ngoài không thể đứng tên góp vốn được.
Bạn bè tôi là Việt kiều Canada, Việt kiều Úc, Việt kiều Mỹ.
Bạn bè thấy tôi nên tin tưởng, cổ đông nước ngoài thì tôi bảo lãnh chứ không phải của tôi.
Bị cáo Trương Mỹ Lan quả quyết.
Không phải biết Trương Mỹ Lan mới là đứng dùm Trương Mỹ Lan.
Những người đứng tên cổ phần đều khai đứng tên cho Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trương Mỹ Lan khóc nói, xin hội đồng xét xử cho tôi nói về cổ đông nước ngoài.
Những người này trước đây chỉ vào giúp SCB thôi, không có mục đích gì khác.
Lúc đầu tôi ra sức thuyết phục họ, giờ làm sao tôi nhớ nổi hết là nhà đầu tư nào, công ty nào.
Trước khi hợp nhất ba ngân hàng vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tôi được động viên từ một số lãnh đạo ngân hàng nhà nước, nhờ tôi kêu gọi cổ đông ba ngân hàng đừng quậy phá.
Vì ba ngân hàng khác nhau, lãnh đạo khác nhau, nhờ tôi bằng mọi giá phải kêu họ tiếp tục hợp nhất.
Tiếp theo, Ngân hàng Nhà nước nhờ tôi phải đi kêu gọi bạn bè đầu tư để làm sao phải nắm số cổ phần trên 65.
Nhóm này góp tiếng nói cùng bị cáo để hợp nhất thành công.
Lúc đầu tôi từ chối nhiều lần vì tôi không có nghiệp vụ ngân hàng.
Các anh ở ngân hàng nhà nước đã chấn an tôi, an tâm vì tôi có tiếng nói uy tín với các cổ đông.
Tôi được yêu cầu.
Nhóm bạn bè của tôi phải chiếm trên 65% cổ phần và phải kêu gọi nhà đầu tư nước ngoài thì mới dễ thành công.
Tôi còn được yêu cầu cho mượn tài sản đưa vào cơ cấu ngân hàng.
Tôi rất buồn vì không nghĩ tôi có ngày hôm nay.
Bên cạnh đó, bị cáo Trương Mỹ Lan cũng phản đối các cáo buộc như tuyển chọn, bố trí nhân sự.
là những người thân tín vào vị trí lãnh đạo chủ chốt ngân hàng SCB để nắm quyền điều hành.
Thành lập các đơn vị thuộc SCB chỉ để cho vay giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Chỉ đạo thành lập sử dụng các công ty ma, thuê nhờ các cá nhân để đứng tên.
Hồ sơ vay, cổ phần, tài sản đảm bảo, tạo lập hồ sơ vay vốn khống.
Hợp thức việc rút tiền của SCB, câu kết với các đối tượng là chủ sở hữu.
Đại diện theo pháp luật các công ty có liên quan.
Để tạo lập khoản vay cùng sử dụng chiếm đoạt tiền của SCB.
Lý giải về cáo buộc này, bà Lan cho biết bản thân không biết gì về luật ngân hàng.
Sau khi hợp nhất ba ngân hàng, việc của bị cáo chỉ là đi lo về tiền, kiếm cổ đông nước ngoài vào.
Còn việc điều hành ngân hàng như thế nào thì toàn bộ đều do hội đồng quản trị tự điều hành dưới sự giám sát của ngân hàng nhà nước.
Trước những lời khai trên của bà Lan, đại diện hội đồng xét xử đặt câu hỏi.
Tại tòa, các bị cáo như Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Bùi Anh Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Khai rất rõ việc quản lý vận hành ngân hàng đều theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Hội đồng xét xử hỏi, bị cáo giải thích sao về nội dung này?
Bị cáo Trương Mỹ Lan lặp lại câu trả lời rằng bản thân không có nghiệp vụ về ngân hàng nên không chỉ đạo gì.
Nhiệm vụ của bị cáo tại ngân hàng SCB chỉ là đi giải quyết những vấn đề liên quan đến tài sản chứ không tham gia điều hành.
Bà Lan cho rằng Võ Tấn Hoàng Văn được Nguyễn Thị Thu Sương.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB tuyển vào làm việc tại ngân hàng SCB, ngân hàng nhà nước xét duyệt.
Hơn nữa, giữa Võ Tấn Hoàng Văn và bị cáo không có mối quan hệ gì, một năm chỉ gặp nhau hai lần.
Bị cáo Trương Mỹ Lan khai rằng bản thân không biết bà Đỗ Thị Nhàn.
Võ Tấn Hoàng Văn chỉ nói là gặp bà Nhàn để sớm kết thúc thanh tra, để mời nhà đầu tư nước ngoài vào.
Bị cáo Trương Mỹ Lan nói, không hề có việc bưng bít hối lộ.
Việc bà Nhàn thanh tra thì có liên quan gì đến tôi có biết bà Nhàn đâu.
Bị cáo Trương Mỹ Lan mong hội đồng xét xử xem xét lại về mức giá.
Vì các công ty thẩm định giá thẩm định không đúng theo giá thị trường.
Thị trường bất động sản có lúc này lúc khác nên tài sản định giá chưa phù hợp với thực tế.
Giá thị trường còn cao hơn nhiều.
Sáng 11 tháng 3 năm 2024, hội đồng xét xử đã thẩm vấn bị cáo Nguyễn Cao Trí, 54 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Quản lý Giáo dục Văn Lang.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc công ty Capella.
Về hành vi chiếm đoạt 1 tỷ đồng của bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngày 11 tháng 3, ông Nguyễn Cao Trí, 54 tuổi, chủ tịch tập đoàn Capella là người cuối cùng bị tòa xét hỏi.
Để làm rõ hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí là bị cáo duy nhất trong vụ án không phải là đồng phạm của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Bị cáo Trí bị xét xử về hành vi tìm cách chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng sau khi bị cáo Trương Mỹ Lan bị bắt.
Ông này bị cáo buộc nhiều lần nhận tiền của bà Lan, tổng cộng 40 triệu USD, khoảng 1.000 tỷ đồng.
Thông qua ba hình thức là chuyển nhượng 65% vốn điều lệ công ty cao su công nghiệp.
Mua 100% vốn điều lệ công ty Sài Gòn Đại Ninh và đầu tư dự án tại huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Trả lời hội đồng xét xử, ông Trí thừa nhận cáo trạng truy tố đúng tội.
Cho biết quen bà Lan từ năm 2017 với tư cách là các doanh nhân.
Chỉ là chị em bạn bè, số tiền 1.000 tỷ đồng nhận từ bà Lan qua giao dịch bằng miệng, không có hóa đơn chứng từ.
Khi có thông tin bà Lan bị khởi tố, bị cáo rất bối rối bởi đang có nhiều hợp đồng cần phải thanh toán.
Theo Chủ tịch tập đoàn Capella, sự việc bà Lan bị bắt khiến ông có khả năng phải trả gấp đôi số tiền đã nhận từ hệ thống của bà Lan.
Bị cáo đắn đo về quyền lợi của chị Lan, cân nhắc công khai quan hệ thực tế hay công khai quan hệ trên giấy tờ.
Lúc đó truyền thông loan tin dữ dội về hệ thống của bị cáo quan hệ với chị Lan, sợ ảnh hưởng nên bị cáo muốn tách bạch ra.
Ông Trí trình bày về nguyên nhân xóa sạch các giao dịch nhận tiền từ bà Lan.
Cáo trạng xác định, sau khi bà Lan bị bắt giam, Trí đã chỉ đạo trợ lý soạn thảo các văn bản điều chỉnh giá.
Và thanh lý toàn bộ hợp đồng chuyển nhượng đã ký trước đó.
Mục đích là nhằm xóa bỏ quyền sở hữu tại công ty Văn Lang của bà Lan để chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng.
Ông Trí trình bày thêm rằng, ngay sau đó đã nhận ra vấn đề không hề đơn giản.
Nên đã đề nghị hoàn trả tiền vào hệ thống của bà Lan nhưng không được chấp nhận.
Bị cáo nghĩ giao dịch mà để người khác đứng tên có nghĩa là chị Lan không muốn công bố.
Và việc này đã dẫn đến sai lầm của bị cáo.
Ông Trí thừa nhận thêm rằng chỉ mong có lợi cho chị Lan.
Theo chủ tọa, trên thực tế các hành vi của bị cáo là nhằm loại trừ trách nhiệm của mình với khoản tiền đã nhận của bà Lan.
Hội đồng xét xử ghi nhận ông Trí mong muốn khắc phục toàn bộ số tiền 1.000 tỷ đồng đã chiếm đoạt.
Được hỏi với tư cách bị hại ngay sau đó, bà Trương Mỹ Lan cho rằng quan hệ giữa mình với ông Trí như chị em.
Tiền bạc trước giờ rõ ràng và không có ý kiến về lời khai của bị cáo.
Bà Lan mong muốn hội đồng xét xử giảm án cho bị cáo Trí.
Khi tôi bị bắt, nghĩ rằng việc làm của ông Trí chỉ là tai nạn.
Tôi cảm ơn cơ quan điều tra đã chứng minh tôi không vu khống cho Trí.
Trước khi kết thúc phần xét hỏi, ông Trí một lần nữa trần tình về nguyên nhân, động cơ phạm tội là trong bối cảnh bà Lan bị bắt chứ không cố ý chiếm đoạt tiền.
Chủ tịch tập đoàn Capella mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ, đồng thời nói lời cảm ơn bà Lan đã xin giảm án cho mình.
Chị Lan yên tâm, số tiền của chị sẽ được khắc phục toàn bộ, xin chúc chị sức khỏe.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra, bà Lan khai lần đầu gặp mặt tại trụ sở tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ông Trí đặt vấn đề bán cho bà 30% cổ phần của ông tại công ty cổ phần cao su tỉnh Đồng Nai.
Bà đồng ý mua và đặt cọc 6 triệu USD, sau đó nhiều lần thanh toán bằng tiền Việt, tổng cộng là 500 tỷ đồng, 23 triệu USD và nhờ Hồ Quốc Minh đứng tên.
Chủ tịch tập đoàn Capella còn hứa giúp bà sở hữu trên 66% cổ phần để nắm toàn quyền quyết định công ty, song không thực hiện.
Đến năm 2019, ông Trí mời bà hợp tác trong dự án khu công nghiệp tại huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh, hơn 20.000 hectare.
Đây là dự án ông Trí cùng công ty cổ phần tập đoàn Bến Thành Holding Group xin dự án và chịu trách nhiệm lo về pháp lý.
Bà Lan đã giới thiệu đối tác nước ngoài vào đầu tư và làm việc với ông Trí.
Ông Trí nhiều lần ứng mượn tiền của bà, tổng cộng 12,5 triệu USD và thống nhất khi dự án được triển khai thì khoản tiền này được tính vào chi phí ông Trí được hưởng.
Tuy nhiên, do dự án triển khai chậm, bà Lan yêu cầu chuyển trả lại số tiền trên hoặc chuyển nhượng công ty Bến Thành cho bà, song ông Trí không thực hiện.
Liên quan đến công ty cổ phần đầu tư du lịch Sài Gòn Đại Ninh, bà Lan cho biết, năm 2020, ông Trí gặp thuyết phục năn nỉ đầu tư dự án này nhưng bà không có nhu cầu.
Ông Trí sau đó mượn tiền bà để đầu tư dự án.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp chuyển cho ông Trí vay 300 tỷ đồng nhưng không ký giấy tờ biên nhận.
Do bà không muốn làm nên ông Trí nói sẽ chuyển nhượng dự án cho nhà đầu tư ngoài Hà Nội và sẽ trả cho bà 500 tỷ đồng, nhưng cũng chỉ là lời hứa.
Sau đó hai bên gặp nhau tính toán công nợ, chốt ông Trí nợ bà Lan 1.000 tỷ đồng.
Chủ tịch tập đoàn Capella chuyển nhượng cho bà 10% cổ phần công ty cổ phần đầu tư và quản lý giáo dục Văn Lang để cấn trừ nợ.
Số cổ phần này bà cũng nhờ Hồ Quốc Minh đứng tên, còn bà giữ sổ cổ đông.
Nhà chức trách xác định sổ sách kế toán của công ty Văn Lang không ghi nhận việc chuyển nhượng vốn điều lệ trên.
Tháng 10 năm 2022, sau khi bà Lan bị bắt giam, Trí chỉ đạo trợ lý soạn thảo các văn bản điều chỉnh giá và thanh lý toàn bộ hợp đồng chuyển nhượng đã ký trước đó.
Mục đích làm việc này của Trí nhằm xóa bỏ quyền lợi sở hữu tại công ty Văn Lang của bà Lan để chiếm đoạt tiền, cáo trạng nêu.
Ban đầu tại cơ quan điều tra, ông Trí khẳng định không nhận khoản tiền nào và còn có nhiều đơn gửi đi các nơi, cho rằng bị bà Trương Mỹ Lan bôi nhọ danh dự, nhưng sau đó thừa nhận hành vi.
Liên quan đến hành vi sai phạm, bị cáo Lan nói, tôi tôn trọng nội dung kết luận của bản cáo trạng.
Chủ tọa ngắt lời giải thích rằng hội đồng xét xử không hỏi bị cáo có tôn trọng hay không, mà hỏi nội dung cáo trạng xác định hành vi bị cáo có thấy đúng không.
Bà Lan nói có nội dung không đúng. Dù không giữ chức vụ trong SCB, nhưng bị cáo nắm 85 đến 91% cổ phần của ngân hàng.
Hội đồng xét xử nêu nội dung rồi hỏi bị cáo có đúng không, bị cáo Lan phủ nhận, bà nói phần tự khai cũng không đúng.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát khai, bị cáo và gia đình nắm dưới 15%, 30% là cổ đông nước ngoài, khoảng 30% là nhờ bạn bè đứng tên dùm.
Chưa bao giờ tôi xác nhận cổ phần của tôi tại SCB là 91%, bản tự khai có phần đúng, có phần chưa chính xác.
Hội đồng xét xử hỏi bị cáo giải thích gì với tất cả người nắm cổ phần pháp lý đều xác nhận cổ phần đứng tên Trương Mỹ Lan.
Bà Lan trả lời, lúc hợp nhất họ chỉ biết bị cáo đứng tên giúp SCB, những người đứng tên dùm họ không biết mặt tôi.
Họ khó khăn không có việc làm được Tạ Chiêu Trung nhờ đứng giúp.
Bị cáo khai cổ phần này là của bạn bè bà nhờ đứng dùm.
Bà Lan trình bày khi mới bị bắt, cơ quan điều tra hỏi bà có nhớ những cổ đông nước ngoài đứng tên dùm không, bị cáo không thể nhớ nổi.
Những người đứng tên dùm chỉ muốn giúp SCB.
Hội đồng xét xử một lần nữa hỏi bị cáo Lan toàn bộ lời khai ở cơ quan điều tra có đúng không, đề nghị bị cáo xác nhận.
Chủ tọa đánh giá bị cáo rất kỹ trong lời khai.
Lý giải điều này, chủ tọa cho biết, đọc toàn bộ hồ sơ bút lục, nhận thấy bị cáo Lan đọc kỹ bản khai, ghi chú rất rõ phía dưới cái nào đúng, cái nào sai.
Bị cáo Lan nói, tôi nghĩ đúng một phần.
Lúc này chủ tọa bác bỏ, đề nghị bị cáo xác nhận đúng hay không.
Bị cáo Lan khai, cái nào tôi ký xác nhận với luật sư chắc chắn đúng.
Trong quá trình xét xử, bị cáo Lan nhiều lần xúc động rồi khóc.
Xin hội đồng xét xử đừng dùng từ thâu tóm có được không? Mỗi lần nghe tôi xót xa.
Chủ tọa nhắc bị cáo bình tĩnh và cho biết hội đồng xét xử chưa đánh giá thâu tóm hay không, đang nêu lại nội dung cáo trạng.
Hội đồng xét xử nói, từ Chủ tịch Hội đồng Quản trị tới Tổng Giám đốc, già lãnh đạo SCB đều xác định làm việc theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Họ xác định ra nghị quyết xét duyệt tín dụng cho ai đều do Trương Mỹ Lan chỉ đạo, phụ thuộc chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Bị cáo giải thích như thế nào?
Bà Trương Mỹ Lan phủ nhận không có.
Trả lời về hội đồng quản trị, bị cáo Lan nói hợp nhất ba ngân hàng mặc định đã phân công, cổ đông khác gây lộn, bà nói cứ tin tưởng ban điều hành SCB.
Lúc đó tình hình nội bộ SCB hỗn loạn, áp lực trả nợ cho ngân hàng nhà nước.
Các bị cáo làm sai quy định hay sai gì thì xin hội đồng xét xử thứ tội cho họ.
Họ không cố ý, không ai tham tiền, sai là để bảo vệ SCB không sụp đổ, bà Lan nói.
Hội đồng xét xử nhắc nhở, bị cáo chưa trả lời đúng câu hỏi.
Hội đồng xét xử muốn bị cáo trả lời tất cả người khác khai rõ quyền điều hành thực tế đều theo chỉ đạo của bị cáo, bị cáo trả lời đừng giải thích lý do họ làm.
Trương Mỹ Lan khai vị trí bà là đi giải quyết cho mượn tài sản, không nắm quyền điều hành tại SCB.
Nếu tôi ghê gớm như cáo trạng nói thì xin hội đồng xét xử xem xét.
Ngày hôm nay tất cả tài sản bạn bè gia tộc nằm hết SCB.
Bị cáo Lan nói và cho rằng tất cả lời khai các bị cáo khác khai đều có nhiều điều không đúng.
Bà Lan dẫn chứng Võ Tấn Hoàng Văn một năm chỉ gặp bị cáo 2-3 lần, không thể biết để khẳng định bị cáo nắm quyền chi phối SCB.
Bị cáo Trương Mỹ Lan nói tiếp, tôi không hề biết Đỗ Thị Nhàn, Đinh Văn Thành và Võ Tấn Hoàng Văn.
Nhờ tôi nói với bà Nhàn thanh tra sớm đi, tiếp tục hỗ trợ cho mượn tài sản để nhà đầu tư nước ngoài còn vào.
Hội đồng xét xử nêu lại hành vi của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, cáo buộc bị cáo trong cáo trạng.
Bằng nhiều phương pháp đã tuyển chọn nhân viên thân tín vào SCB, lập các chi nhánh để tiến hành cho vay.
Lập công ty ma để mượn tiền giải ngân về sử dụng. Về những hành vi này, bị cáo phủ nhận, nói không đúng.
Bên cạnh đó, bị cáo Lan mong hội đồng xét xử xem xét cho nhóm bị cáo trong các công ty thẩm định giá.
Theo bị cáo, bất động sản cao định giá theo giá thị trường, việc cơ quan công tố quy buộc công ty thẩm định giá nâng giá khống là chưa chính xác.
Bị cáo Lan nói mong hội đồng xét xử xem xét lại cho khách quan công bằng, vì bất động sản có lúc giá rất cao nhưng không mãi giá như vậy.
Sáng ngày 11 tháng 3, hội đồng xét xử nêu lại cáo buộc trong cáo trạng với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
trong đó từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười hai đến ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy bà lan đã chỉ đạo lập khống ba trăm sáu mươi tám hồ sơ vay
Năm 2017, bà Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn để rút tiền của ngân hàng SCB sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 còn dư nợ hơn 132.247 tỷ đồng, không có khả năng thu hồi.
Hành vi của bà Trương Mỹ Lan đã gây hậu quả thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền hơn 64.621 tỷ đồng.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn, chiếm đoạt của ngân hàng SCB số tiền hơn 304.000 tỷ đồng.
Gây thiệt hại số tiền hơn 129.372 tỷ đồng.
Với những cáo buộc này, bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày thời điểm đó bà đưa tài sản vào SCB để cứu ngân hàng.
Scb không đủ tiền trang trải thì đâu có mà cho tôi vay tiền.
Vài tiền tôi đưa đi đâu, tiền tôi sử dụng đi đâu, tôi liên tục đưa tài sản vào vì nếu tôi dừng là mất hết.
Song chủ tọa cho rằng cáo trạng xác định bị cáo đưa tài sản vào là một phương thức thủ đoạn phạm tội.
Bị cáo Lan nói, chiếm đoạt 304.000 tỷ là hoàn toàn không có.
SCB không có tiền, chẳng nhẽ tôi đi chiếm đoạt tài sản và tiền bạc của tôi hay sao?
Mong hội đồng xét xử xem xét vai trò, vị trí, số tiền tôi chiếm đoạt.
Để SCB không bị đưa vào diện kiểm soát đặc biệt, tiếp tục tái cơ cấu.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã cáo buộc đưa cho Đỗ Thị Nhàn 5,2 triệu USD để bưng bít sai phạm.
Làm nhẹ sai phạm tài chính của SCB để không đưa sai phạm SCB chuyển về cơ quan điều tra.
Bị cáo nói trước tòa, tôi với chồng làm việc chữ tín hàng đầu, bưng bít hối lộ là không có.
Tại sao tôi gặp bà Nhàn, tôi có biết bà Nhàn đâu.
Võ Tấn Hoàng Văn làm phải chịu trách nhiệm, các số tiền trong vụ án tôi không biết.
Nếu tôi có thời gian làm việc đó, sao tôi không đi trả lại tòa nhà Times Square cho chồng tôi?
Chồng tôi rất khổ.
Trước khi kết thúc thẩm vấn, bị cáo Lan mong hội đồng xét xử xem xét hành vi của mình.
Bị cáo bốn đời làm phước, xin hội đồng xét xử xem xét đạo đức gia đình chúng tôi.
Xem xét bản chất SCB, xem xét tình trạng các bị cáo.
Theo cáo trạng, tuy không giữ chức vụ gì tại SCB.
Nhưng bà Trương Mỹ Lan nắm giữ hơn 91,5 cổ phần của SCB.
Chi phối chỉ đạo mọi hoạt động của ngân hàng.
Trong suốt 10 năm thâu tóm SCB, bà Lan đã rút hơn 1,05 triệu tỷ đồng của SCB.
Gây thiệt hại đến thời điểm khởi tố vụ án là tháng 10 2022 là 498.000 tỷ đồng.
Bà Trương Mỹ Lan sử dụng SCB như một công cụ tài chính.
Huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập các khoản vay khống, phục vụ cho mục đích cá nhân.
Để rút tiền từ SCB, bà Lan đã chỉ đạo các cá nhân tại ngân hàng và Vạn Thịnh Pháp.
Để chỉ đạo tổ chức thành lập nhiều bộ phận, đơn vị, công ty, thuê và sử dụng hàng nghìn cá nhân.
Cấu kết chặt chẽ với nhau, thông đồng với các công ty thẩm định giá triển khai rút tiền từ SCB.
Ngoài việc tạo lập các công ty ma đứng tên hồ sơ vay vốn.
Bà Lan còn cấu kết chủ sở hữu, đại diện các công ty thực tế có hoạt động kinh doanh.
Để các công ty này đứng tên vay vốn hoặc tạo lập thêm nhiều công ty ma.
Lập hồ sơ vay vốn khống, rút tiền của ngân hàng SCB để Lan và các đối tượng trên cùng sử dụng.
Khi các khoản vay không quá hạn phải hạch toán nợ xấu nhóm 5.
Bà Lan không trả nợ mà chỉ đạo bán nợ xấu cho công ty quản lý tài sản và bán nợ trả chậm.
Cho chính các công ty ma do Vạn Thịnh Pháp thành lập để che giấu một phần nợ xấu.
Không phải hạch toán lãi, giảm dư nợ tín dụng.
Để che giấu thực trạng tài chính đặc biệt yếu kém và các sai phạm của ngân hàng SCB.
Bà Lan đã mua chuộc tác động người có chức vụ quyền hạn trong cơ quan thanh tra giám sát làm trái công vụ.